Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên cùng các đại biểu Quốc hội tỉnh này đã dự hội nghị tiếp xúc cử tri huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Hưng Yên cùng đại diện các cơ quan ban ngành tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông báo nhanh về một số kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 và trả lời các kiến nghị của cử tri gửi tới đoàn tại các kỳ tiếp xúc trước.
Theo đó, tại kỳ họp thứ 5, Quốc hội đã xem xét kỹ lưỡng, biểu quyết thông qua 8 luật, trong đó cho ý kiến và thông qua theo quy trình tại một kỳ họp đối với hai luật, gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng đã cho ý kiến, quyết định nhiều vấn đề kinh tế xã hội quan trọng của đất nước, tiến hành hoạt động chất vấn và cho ý kiến về nhiều dự án luật quan trọng khác như luật đất đai sửa đổi, luật căn cước.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thông tin thêm một số kết quả về kinh tế xã hội của đất nước và tình hình kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự 6 tháng đầu năm 2000.
Công tác thanh tra, kiểm tra, phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí được đẩy mạnh đã góp phần củng cố niềm tin của nhân dân. Những cái vụ án về tham nhũng, tham ô tiêu cực làm rất trúng, rất đúng, mà không phải tràn lan.

Cũng tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời một số kiến nghị của cử tri gửi tới đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên, trong đó có kiến nghị về xử lý tình trạng lừa đảo trên không gian mạng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn biến phức tạp. Cái này đúng là một cái phương thức mới trên mạng.
Nó rất tiện, rất thuận lợi. Nhưng mà nó do những cái đặc điểm đấy, online rồi những cái này kia, người thực hiện với người tổ chức không gặp mặt được nhau.
Nó khác với cái môi trường thực.
Thì nó nảy sinh rất nhiều vấn đề.
Cái này không phải chỉ Việt Nam mà thế giới cũng có cái như thế.
Nó mới lắm, đối với chúng ta hoàn toàn mới lắm.
Cơ quan quản lý nhà nước cũng đang lúng túng, đang khó khăn.
Chứ không phải những người dân.
Để nâng cao cái hiệu quả trong công tác phòng chống tội phạm này thì Bộ Công an chúng tôi cũng sẽ tiếp tục chỉ đạo công an các địa phương.
Quyết liệt thực hiện các giải pháp.
Đặc biệt là với các biện pháp.
Để làm lành mạnh hóa cái thị trường mạng, cái môi trường mạng.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục triển khai kết nối dữ liệu quốc gia về dân cư để xác thực.
giải quyết rất điểm của xe năng lãng
hoàn thành cái việc cấp tài khoản định danh cá nhân
Giải quyết dứt điểm cái sim rác. Đấy. Hoàn thành cái việc cấp tài khoản định danh cá nhân. Đấy. Mà cái định danh này tức là xem như là căn cước của người dân ở trên cái không gian mạng.
Cũng nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã trao 50 bộ máy vi tính tặng các trường học trên địa bàn huyện Phù Cừ.
Ngay sau khi kết thúc tiếp xúc cử tri, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu Quốc hội đã đến thăm và trao quà tặng cho gia đình thương binh Nguyễn Văn Quý.
Ở xã Đoàn Đào, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên, nhân dịp kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ.